Một vụ cháy lớn vừa xảy ra vào tối ngày hôm qua tại phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Khiến hàng chục căn nhà bị thiêu rụi.
Vụ cháy được cho là lớn nhất ở thành phố Nha Trang trong nhiều năm qua.
Nhóm phóng viên ANTV Khánh Hòa có mặt tại hiện trường, thông tin chi tiết tới quý vị.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 21 giờ tối ngày 17 tháng 1 tại tổ 6 Hàng Gia, phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang.
Ngọn lửa xuất phát từ một gia đình trong khu dân cư, sau đó ít phút đã lan rộng ra nhiều ngôi nhà bên cạnh.
Đây là khu nhà chòi chủ yếu làm bằng các vật liệu dễ cháy nên khi gặp gió, lửa đã cháy lan rất nhanh.
Không biết là nghe ở trong đó phát hiện là cháy là bắt đầu trong này, ở ngoài này dọn đồ chứ không có biết, không có biết.
Lúc 8:30, lúc đầu là bắt đầu hô quán là trong này là ai dọn được thì dọn.
Thì cái lúc đó thì nó hút rẹt rẹt rẹt rẹt rẹt liền.
Hút nhanh quá cho nên không kịp.
Một cái gì rồi. Cho nên không, bà con không có dọn được một cái gì, còn mấy cái chỗ đây là mấy nhà gần gần gần nó tấp ra đây thôi chứ.
Còn trong kia là không có ngõ nào mà dọn được.
Riêng về tôi thì bây giờ hiện giờ là tôi đang chuẩn bị đồ Tết chú ạ. Cho nên là tôi chở bia, nước ngọt rồi mắm rồi muối rồi bột ngọt, nói chung hành tỏi là tôi chở đầy đủ rồi.
Bây giờ không dọn được, cái áo tôi chụp cái áo tôi bận cũng không kịp nữa mà.
Ngay sau khi nhận được tin báo thì lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường, hỗ trợ nhân dân sơ tán và tổ chức ngay các phương án chữa cháy.
Thì trên đường tuần tra của tổ tuần tra phòng cảnh sát cơ động.
Thì phát hiện ra cái đám cháy thì ngay lập tức chúng tôi là tới hiện trường.
Phối hợp với lực lượng tại chỗ triển khai quân, đồng thời báo ngay về cho đơn vị, lãnh đạo đơn vị.
Sau ít phút thì lãnh đạo đơn vị điều khoảng 30 cán bộ chiến sĩ của đơn vị tới ngay hiện trường.
Giúp đỡ bà con di dời tài sản trong đám cháy ra khỏi vực cháy.
Đồng thời phối hợp với cảnh sát phòng cháy Khánh Hòa triển khai các phương án chữa cháy tại chỗ.
Do nơi xảy cháy nằm sâu trong các con hẻm nhỏ, ngoằn nghèo nên công tác chữa cháy gặp không ít khó khăn.
Các lực lượng chữa cháy đã phải huy động hết lực lượng bằng mọi biện pháp tổ chức dập lửa và chống cháy lan.
Đến khoảng 2 giờ ngày 18 tháng 1, ngọn lửa đã cơ bản được khống chế.
Vụ cháy không có thiệt hại về người, nhưng hàng chục căn nhà cùng nhiều tài sản của người dân đã bị thiêu rụi.